Khoảng 2,4 triệu người dân Thái Lan cần trợ giúp y tế do mắc các bệnh liên quan đến ô nhiễm không khí kể từ đầu năm tới nay, với gần 200.000 người phải nhập viện điều trị chỉ tính riêng trong tuần này.
Bên cạnh nhóm người cao tuổi và những người có bệnh nền, đội ngũ làm việc ngoài trời như những người bán hàng rong và tài xế xe ôm ở thủ đô Bangkok và các thành phố lớn khác đều thuộc nhóm những đối tượng dễ bị tổn thương nhất do ô nhiễm không khí.
Theo IQAir, công ty giám sát chất lượng không khí Thụy Sĩ, các thành phố Bangkok và Chiang Mai nằm trong số 10 thành phố ô nhiễm nhất thế giới trong ngày 21 tháng 4.
Chất lượng không khí kém hiện đang là vấn đề nhức nhối tại Thái Lan, quốc gia với hơn 70 triệu dân, trước thềm cuộc tổng tuyển cử vào ngày 14 tháng 5 tới đây.
Trong năm ngoái, Thái Lan cũng ghi nhận nồng độ bụi mịn PM2.5 trung bình cao gấp 3,6 lần giới hạn quy định về chất lượng không khí hàng năm của Tổ chức Y tế Thế giới.